Là một quốc gia luôn phải đối mặt với động đất sóng thần, Nhật Bản luôn đi đầu trong công nghệ phòng chống thiên tai.
Một trong những công nghệ tiên tiến đang được Nhật Bản áp dụng là kỹ thuật xây dựng chống sóng thần.
Tại Nhật Bản, tỉnh Kochi là một trong những địa phương có nguy cơ cao xảy ra sóng thần nếu có động đất.
Công ty Giken của tỉnh Kochi là một trong những doanh nghiệp tiên phong trên toàn cầu về các kỹ thuật xây dựng đối phó với động đất và sóng thần.
Một trong những kỹ thuật được ưa chuộng hiện nay là kỹ thuật xây dựng đổ móng bằng trụ hình ống.
Đang được sử dụng để xây dựng các công trình lớn như cầu cảng và đường bộ.
Tên gọi của máy này là Silent Fighter, tức là không tạo ra tiếng ồn.
Các kỹ thuật xây dựng trước đây là kỹ thuật đóng trụ nên tạo ra rung chấn và tiếng ồn rất lớn.
Nếu so sánh thì Silent Fighter sử dụng kỹ thuật nén trụ xuống, vì vậy không tạo ra chấn động.
Trọng lượng của máy chỉ có 8 tấn.
Thế nhưng lực đóng xuống không phải là 8 tấn mà có thể lên tới 110 tấn.
Đây là điểm ưu việt so với kỹ thuật đổ móng bê tông thông thường.
Ngoài ra, để tạo độ vững chắc cho móng, kỹ thuật này sẽ sử dụng tường kép.
Tức là tạo hai bức tường bằng trụ ống.
Khi máy mô phỏng sóng thần hoạt động, móng bê tông dạng chân đế đã bị giật đổ.
Trong khi móng trụ vẫn đứng vững trước sự tấn công mạnh mẽ của sóng thần.
Với các kỹ thuật xây dựng tiên tiến.
Giken được đánh giá đã thực hiện thành công.
Cuộc cách mạng trong lĩnh vực xây dựng.
Đặc biệt là đối phó với các công trình chống động đất và sóng thần.